Ra sao trước một thói quen xấu nhưng đã thành rất là thông lệ rồi? Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây. Đây là những hình ảnh dễ thấy sau những sự kiện vui chơi, lễ hội hay countdown cuối năm.
Lượng người quá lớn đổ về trung tâm các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh trong tối ngày cuối năm, kéo theo lượng rác thải tăng đột biến.
Mặc dù năm nay đã có nhiều bài đăng kêu gọi người đi countdown văn minh, không xả rác, chen lấn, không dẫm lên cây cỏ liên tục được chia sẻ trên mạng xã hội.
Nhưng sau những cuộc vui thì hình ảnh xấu xí này khiến nhiều cư dân mạng ngao ngán.
Chuyện thường ngày, đi vui chơi nhưng lỡ bỏ quên ý thức ở nhà.
Dường như họ nghĩ xả rác là quyền tự do của họ, còn chuyện dọn rác là trách nhiệm của công ty vệ sinh môi trường. Quá tệ.
Những hình ảnh nhếch nhác diễn ra trong dịp lễ hội là cảnh tượng thường xuyên diễn ra, khiến những ai có chút tự trọng không khỏi chạnh lòng.
Tại sao chúng ta không góp phần cải tạo thành phố ngày càng xanh sạch đẹp hơn, mà lại đi làm những điều ngược lại?
Mình xả rác để người khác dọn dẹp, nét văn minh ở đâu?
Chân bước đi, rác còn ở lại. Nếu rác hóa thành tiền thì ở chỗ nào cũng sạch như lau.
Tội những người lao công phải cật lực làm gấp đôi gấp ba so với ngày thường. Mọi người nên có ý thức hơn, chứ đừng vô tư xả rác bừa bãi nữa.
Vấn nạn xả rác công cộng từ lâu đã trở thành thói xấu của không ít người.
Ngay tại một đô thị đang hướng tới xây dựng đô thị thông minh, hiện đại mà vẫn còn tình trạng phóng uế, xả rác bừa bãi làm hoen ố hình ảnh đô thị.
Là không chấp nhận được. Đại biểu Phan Nguyễn Như Khuê chia sẻ.
Sẽ ra sao nếu không có ai đứng ra nhắc nhở hoặc dọn dẹp sạch rác giúp những người đổ rác bừa bãi kia?
Mặc dù mức phạt cho hành vi bỏ rác thải không đúng nơi quy định đã cho phép phạt đến 7 triệu đồng.
Nhưng cách phát hiện như thế nào và xử lý ra sao thì nhiều nơi vẫn còn lúng túng hoặc không tích cực thực hiện.
Và nếu áp dụng luật một cách cứng nhắc và đột ngột sẽ khiến nhiều người khó chịu và phản ứng mạnh.
Nhiều cư dân mạng đề xuất.
Các cơ quan chức năng và truyền thông cần đẩy mạnh tuyên truyền về luật.
Sau đó mới bắt đầu áp dụng luật dần dần, và đã áp dụng là phải áp dụng thật nghiêm túc.
Cái gốc vấn đề chính là ý thức của mọi người.
Nên có những cuộc thi đua không rác giữa lớp này với lớp khác.
Trường này và trường kia, tụ điểm này và tụ điểm nọ, quận này và quận khác.
Qua đó biểu dương những nơi không rác và phê phán những nơi xả rác bừa bãi.
Chỉ có phạt thật nặng, ví dụ 10 triệu đồng chẳng hạn.
Thì may ra người ta mới sợ. Số tiền phạt trích ra một phần thưởng cho người phát hiện.
Đặt thêm nhiều thùng rác lớn để mọi người tiện bỏ rác.
Tăng cường người giữ trật tự và xử phạt tại chỗ người xả rác.
Mỗi người đi chơi lễ hội nên bỏ trong cốp xe hoặc trong túi xách, túi quần.
Vài cái bao xốp, để khi có rác thì bỏ vào, đem ra thùng rác.
Nếu không thấy thùng rác thì mang về nhà bỏ.
Mình nghĩ mỗi người phải có trách nhiệm với rác của mình.
Chứ ai cũng xả hết thì phố đi bộ này sẽ thành bãi rác mất.
Mong mọi người sẽ có ý thức vì cộng đồng.
Để sau những sự kiện đông người không còn thấy những cảnh tượng phản cảm như vậy.
Để thay đổi ý thức của một số người dân.
Ngoài vận động, tuyên truyền, cần có hình thức xử phạt nghiêm.
Qua đó, dần hình thành được thói quen tốt bảo vệ môi trường sống trong cộng đồng.
Để có một môi trường, cảnh quan đô thị sạch đẹp trong những ngày đầu xuân.
Cộng đồng mạng hy vọng, bên cạnh việc thu gom.
Xử lý rác thải thường xuyên và kịp thời của đơn vị chức năng.
Công tác giữ gìn và bảo vệ môi trường của các cấp, ngành chức năng.
Thì mỗi người dân, mỗi hộ gia đình cần nêu cao ý thức giữ gìn.
Và bảo vệ môi trường sống xung quanh.
Không nên tiện tay hay tiện đường đổ vứt rác bừa bãi.
Để hình ảnh này không còn trở thành thông lệ sau mỗi sự kiện vui chơi lễ hội.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage.
Truyền hình Công an Nhân dân, A còng truyền hình Công an.
Thưa quý vị, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Bộ luật Lao động 2019 chính thức có hiệu lực với nhiều chính sách nổi bật về lao động tiền lương.
Chính sách đi vào cuộc sống sẽ góp phần nhằm đảm bảo quyền lợi của người lao động.
Và để hiểu rõ hơn về những chính sách này.
Tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với ông Lê Đình Quảng, Phó trưởng ban quan hệ lao động Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Và trước tiên thì mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một clip ngay sau đây.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Bộ luật Lao động 2019 chính thức có hiệu lực với nhiều chính sách nổi bật về lao động tiền lương sau đây.
Chỉ còn hai loại hợp đồng lao động.
Hợp đồng lao động xác định thời hạn.
Hợp đồng lao động không xác định thời hạn.
Không còn hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc theo một công việc nhất định có thời hạn dưới 12 tháng.
Người lao động có quyền đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động không cần lý do.
Ba. Chấp nhận.
Hợp đồng lao động được thông qua phương tiện điện tử dưới hình thức thông điệp dữ liệu.
Người lao động được nghỉ 2 ngày dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và hưởng nguyên lương.
Người sử dụng lao động phải chịu chi phí mở tài khoản cho người lao động nếu trả qua ngân hàng.
Vâng, trước tiên xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, hợp đồng lao động trong bộ luật năm 2019 có nhiều sửa đổi bổ sung.
Và ông ấn tượng nhất với vấn đề nào trong hợp đồng sửa đổi bổ sung lần này ạ?
Tôi ấn tượng nhất đấy là tăng cường cái nhận diện về quan hệ lao động trong thực tiễn để bảo vệ được quyền lợi của người lao động.
Chúng ta biết rằng là trong thực tiễn thì rất nhiều người sử dụng lao động là lách luật dựa vào quy định của pháp luật chưa được rõ ràng về hợp đồng lao động.
Cho nên họ phải áp dụng là những cái hình thức bằng cái tên gọi khác nhau.
Thế thì bây giờ.
Pháp luật của chúng ta đã tăng cường cái nhận diện này một cách rõ ràng.
Được quy định tại Điều 13 của Bộ Luật Lao động năm 2019 quy định như sau.
Hợp đồng lao động là sự thỏa thuận giữa người lao động và người sử dụng lao động về việc làm có trả lương.
Về điều kiện lao động, quyền và nghĩa vụ của mỗi bên trong quan hệ lao động.
Đồng thời, cái điều 13 còn quy định trong trường hợp hai bên có cái thỏa thuận bằng những cái tên gọi khác nhau.
Có nội dung thể hiện về việc làm có trả công và tiền lương.
Rồi là có sự quản lý điều hành, giám sát của một bên thì được coi đấy là hợp đồng lao động.
Vâng, một điểm mới của bộ luật này là đã quy định cụ thể về lao động nữ.
Cũng như những cái quy định như là nghỉ được 30 phút trong ngày đèn đỏ.
Nhưng thực tế thì việc thực hiện các quy định này vẫn còn nhiều hạn chế.
Vậy những cái quy định như thế này liệu còn có khó áp dụng khi luật có hiệu lực hay không ạ?
Quy định này thực chất là được quy định từ Bộ luật Lao động.
Năm 2012 đến nay.
Tuy nhiên trong thực tiễn đúng là các cái quy định này rất là khó thực hiện trong thực tế.
Thì năm nay Bộ luật Lao động 2019 bên cạnh tiếp tục quy định cái quyền này của lao động nữ.
Thì Nghị định 145 về hướng dẫn một số cái quy định của Bộ luật Lao động 2015.
Về điều kiện lao động và quan hệ lao động.
Thứ nhất là trong cái thời gian nghỉ 30 phút trong một ngày đó.
Người lao động và người sử dụng lao động thỏa thuận để thống nhất cái lịch nghỉ.
Phù hợp với cái điều kiện của doanh nghiệp cũng như cái điều kiện của người lao động nữ.
Nhưng mà ít nhất trong một tháng cũng phải có 3 ngày được nghỉ cái điều kiện này.
Cái thứ hai là nếu như người lao động nữ mà không nghỉ.
Họ thì có thể là người lao động nữ đấy vẫn đi làm việc.
Và cái thời gian mà 30 phút đấy.
Được trả thêm tiền lương của làm việc đấy.
Nhưng mà tất nhiên là không trả theo cái là làm thêm giờ.
Vâng, thưa ông, Bộ luật năm 2019 thì có những cái sửa đổi như thế nào về vấn đề tiền lương ạ?
Vấn đề tiền lương là một cái vấn đề được người lao động rất là quan tâm.
Bộ luật Lao động 2019 đã có những cái sửa đổi rất là căn bản về vấn đề tiền lương.
Nổi bật nhất đấy là tăng cường cái tính tự chủ, linh hoạt của các bên trong quan hệ lao động.
Thông qua cái đối thoại thương lượng và thể hiện cụ thể ở một số vấn đề sau.
Cái thứ nhất là giao quyền chủ động cho người sử dụng lao động.
Trong cái việc xây dựng tháng lương, bảng lương, định mức lao động.
Và trên cơ sở đối thoại với tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở.
Và giảm tối đa sự can thiệp trực tiếp của các cơ quan nhà nước vào cái quan hệ tiền lương tại doanh nghiệp.
Và theo đó thì bộ luật quy định là.
Bỏ các cái nguyên tắc xây dựng thang lương, bảng lương và định mức lao động.
Được quy định ở cái pháp luật lao động của năm 2019.
Ngoài ra thì người lao động cũng đang rất trông chờ về vấn đề lương thưởng.
Vậy thì vấn đề lương thưởng có thay đổi như thế nào ạ?
Rõ ràng tiếp tục quy định về tiền thưởng thì vẫn xác định tiền thưởng là.
Cái khoản tiền và tài sản hoặc là các hình thức khác mà của người sử dụng lao động.
Căn cứ vào cái kết quả sản xuất kinh doanh và cái mức độ hoàn thành công việc của người lao động để mà thưởng cho người lao động.
Tuy nhiên có cái điểm rất là mới của cái thưởng của Bộ luật Lao động 2015.
Đấy là thưởng hiện nay không chỉ là bằng tiền.
ở bộ luật lao động hai nghìn mười hai thì quy định thưởng là chỉ bằng tiền

Thì bây giờ là cho phép thưởng có thể là tiền, có thể là bằng tài sản hoặc các hình thức khác.
Như vậy chúng ta nói rằng là có thể thưởng bằng hiện vật, luật pháp quy định.
Thì đây là một cái quy định rất là mới.
Như tôi được biết thì Tết Dương vừa qua và Tết Âm thì sắp tới.
Nhưng những năm trước thì tôi thấy có rất nhiều cái tình trạng là thưởng Tết bằng hiện vật.
Vậy ông nghĩ sao về vấn đề thưởng Tết năm nay khi mà luật đã được đi vào cuộc sống ạ?
Có thể nói là chúng tôi tham khảo một số thông tin.
Thì hầu hết người lao động thì vẫn mong muốn là thưởng bằng tiền.
Tuy nhiên là.
Trong thực tiễn thì có nhiều cái doanh nghiệp đã có những cái phá rào, đã có những cái thưởng rất là có ý nghĩa, ví dụ như là thưởng bằng các những cái tài sản có giá trị như tivi, tủ lạnh, xe ô tô, xe máy, và có những cái hình thức thưởng đấy là phù hợp và đáp ứng cái nhu cầu người lao động.
Tuy nhiên cũng có những cái doanh nghiệp thì lại là do cái điều kiện khó khăn, họ thưởng bằng những cái hiện vật mà có thể nói là những cái sản phẩm của doanh nghiệp mà người lao động không mong muốn.
Thế thì trường hợp này thì chúng tôi nghĩ năm nay thì luật đã cho phép họ được quyền được thưởng bằng hiện vật, bằng các cái hình thức khác ngoài tiền.
Nhưng mà doanh nghiệp người ta cũng sẽ lựa chọn cái hình thức thưởng nào là phù hợp nhất để động viên được người lao động.
Và mang được đầy đủ ý nghĩa.
Nhân văn của cái xưởng.
Vâng, một lần nữa cảm ơn ông đã tham dự chương trình.